Tại thành phố Đà Lạt, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, Sở Thông tin và Truyền thông và Hội Nhà báo tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức tọa đàm kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Báo chí, truyền thông và những vấn đề thu hút sự quan tâm của xã hội nhìn từ góc độ đạo đức người làm báo.
Tại buổi tọa đàm, nhiều nhà báo đã có những tham luận, góc nhìn sâu sắc về vấn đề này.
Như đạo đức người làm báo, nhìn từ nghiệp vụ rút tít tác phẩm báo chí.
Theo dòng thời sự, một góc nhìn thời sự có tính định hướng thông tin và giải pháp tháo gỡ vấn đề xã hội quan tâm.
Định hướng dư luận, thông tin chính thống là nghĩa vụ, trách nhiệm và đạo đức của người làm báo.
Nhiều ý kiến cũng nêu rõ những cái được và hạn chế trong việc thực hiện quy chế phát ngôn.
Và cung cấp thông tin cho báo chí của các cơ quan đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh.